Liên quan đến nhiều bất cập tại dự án nhà ở xã hội Nam Hùng Vương, thành phố Tuy Hòa.
Mới đây, Sở Xây dựng tỉnh Phú Yên đã chính thức thông tin bằng văn bản đến các sở ngành.
Chính quyền địa phương và các cơ quan thông tấn báo chí.
Theo Sở Xây dựng tỉnh Phú Yên, ngoài các dự án như nhà ở xã hội Nam Hùng Vương.
Khu trung tâm thương mại Vincom Plaza Tuy Hòa, khu Shop House, dự án khu thương mại dịch vụ Shop House.
Tại đại lộ Hùng Vương, phường 7, thành phố Tuy Hòa và dự án Spotlight Resort.
Những thông tin giao bán, giao dịch huy động vốn trên các trang mạng xã hội và các tài khoản Facebook cá nhân.
Đều chưa có đầy đủ cơ sở pháp lý.
Sở Xây dựng thông báo để các tổ chức cá nhân có liên quan nắm thông tin nhằm tránh rủi ro về pháp lý.
Đồng thời bảo đảm an ninh kinh tế trong lĩnh vực nhà ở và thị trường bất động sản trên địa bàn tỉnh.